Thời gian qua, các đội viên trí thức trẻ tình nguyện ở Đoàn Kinh tế Quốc phòng 4 đã và đang thực hiện nhiều chương trình dự án về phát triển kinh tế xã hội.
Củng cố quốc phòng, giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội, góp phần giúp bà con các dân tộc vùng sâu, vùng xa ở huyện biên giới Kỳ Sơn nói riêng.
Và địa bàn miền Tây Nghệ An nói chung phát triển kinh tế, nâng cao đời sống.
Gia đình Mùa Vả Dì ở bản Phù Khả 1, xã Na Ngoi được các đội viên trí thức trẻ tình nguyện trực tiếp hướng dẫn kiến thức mới về trồng cây nghệ.
Hiểu được tác dụng của cây nghệ và có nhiều điểm phù hợp với đất đai, khí hậu của vùng đất gia đình, anh đã quyết định nhận giống và triển khai trồng 2 hectare. Đội trí thức thể tình nguyện ra hướng dẫn đổi lại cái trồng mới. Sau một năm đó thì lại thu nhập được cái nghệ là phải phát triển tốt hơn với thu nhập cao hơn so với cái gừng với cái dong riềng. Từ đó thì từ cuộc sống của gia đình thì thay đổi rất nhiều.
Đến nay, tại đoàn 4 đã có trên 120 lượt trí thức trẻ tình nguyện về hoạt động tại 4 xã của huyện Kỳ Sơn và một tổ công tác tại địa bàn huyện Quế Phong.
Nhiệm vụ của các tổ trên từng địa bàn chủ yếu hướng dẫn, chuyển giao khoa học kỹ thuật về trồng trọt chăn nuôi, phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.

Gần 8 năm qua, hàng trăm đội viên trí thức trẻ tình nguyện Đoàn Kinh tế Quốc phòng 4 đã có hàng chục công trình, hàng trăm phần việc có ý nghĩa thiết thực, góp phần ổn định chính trị.
Trật tự an toàn ở địa bàn biên giới, đặc biệt là đóng góp một phần không nhỏ trong việc giảm tỷ lệ hộ nghèo bình quân ở các địa bàn công tác từ 10 đến 12% mỗi năm.

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé